Mưa lớn làm nhiều con đường ở Thừa Thiên Huế ngập sâu và lực lượng cảnh sát giao thông đã phải dầm mưa để thông đường và cõng người dân qua dòng nước xiết đi sơ tán.
Trong cả ngày mùng 2 tháng 12 đến rạng sáng ngày mùng 3 tháng 12, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có mưa lớn trên diện rộng khiến nhiều vùng thấp trũng bị ngập sâu.
Tại km 867, đoạn qua quốc lộ 1A, xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, do mưa lớn, nước dâng cao, tại đây nước ngập sâu đến hơn 1 mét. Cảnh sát giao thông đã triển khai lực lượng, kiên quyết không cho các phương tiện lưu thông qua.
Ngoài điều tiết giao thông, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng hỗ trợ người dân sơ tán đến nơi an toàn. Hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông cõng dân trong mưa lũ khiến nhiều người xúc động.